Tùy vị trí và giai đoạn là vào làm việc tại ngân hàng SCB mà năm cựu lãnh đạo tại ngân hàng này có hành vi phạm tội khác nhau.
Dù chung vai trò là giúp sức tích cực cho bà Trương Mỹ Lan.
Theo cáo trạng, từ năm 2011, bà Trương Mỹ Lan đã thâu tóm ba ngân hàng tư nhân để hợp nhất thành Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB.
Và lợi dụng hoạt động của ngân hàng để huy động vốn phục vụ kinh doanh cá.
Bà Lan sử dụng SCB như một công ty tài chính để cấp vốn cho hệ sinh thái của Vạn Thịnh Phát.
Nhóm 5 bị cáo đang bỏ trốn đều nắm giữ vai trò chủ chốt tại SCB, tham gia tích cực giúp bà Lan thực hiện việc rút tiền khỏi SCB.
Trong đó, Đinh Văn Thành đã ký quyết định thành lập 3 đơn vị mới, chuyên thực hiện các hồ sơ vay trái pháp luật của Trương Mỹ Lan.
Và Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp, gây thiệt hại cho SCB số tiền hơn 372.700 tỷ đồng.
Chiêm Minh Dũng cũng bị xác định giúp bà Lan chiếm đoạt số tiền đặc biệt lớn.
Gây thiệt hại hơn 140.700 tỷ đồng.
Nguyễn Thị Thu Sương đã ký 4 biên bản họp, phiếu biểu quyết của Hội đồng Quản trị.
Hai nghị quyết đồng ý cho 79 khách hàng là các cá nhân, pháp nhân thuộc hệ sinh thái Tập đoàn Vạn Thịnh Phát.
Vay tiền SCB, gây thiệt hại gần 7.000 tỷ đồng.
Tương tự, Trầm Thích Tồn đã ký 4 biên bản họp, phiếu biểu quyết của Hội đồng Quản trị cho 80 khách hàng là các cá nhân.
Pháp nhân thuộc hệ sinh thái tập đoàn Vạn Thịnh Phát vay, gây thiệt hại hơn 7.170 tỷ đồng.